Hà Nội nhận gần 73.000 liều vaccine Moderna, dự kiến tiêm cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi từ ngày 17 tháng 4.
Bến Tre, phấn đấu 95% trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tiêm đủ mũi vaccine phòng COVID-19.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tiêm vaccine phòng COVID-19 có được cấp hộ chiếu vaccine không?
Phát hiện mới về nguyên nhân gây mất mùi vì COVID-19.
Ca mắc COVID-19 toàn cầu vượt 500 triệu, biến thể phụ BA2 lan mạnh.
Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất.
Trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất.
Về diễn biến dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Thưa quý vị, liên quan đến việc trẻ em đi học lại, một số phụ huynh cho biết.
Con đã khỏi Covid-19 vừa đến trường lại được ít ngày, nhận được thông báo từ giáo viên đến đón về vì trở thành F1.
Bà Nguyễn Thị Ký, hiệu trưởng trường tiểu học Đại Kim, quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Sau một tuần dạy học trực tiếp, toàn trường có khoảng 70 học sinh F0 và F1 phải nghỉ học trực tiếp vài ngày.
Khi test nhanh có kết quả âm tính lại tới trường.
Bà Nguyễn Thanh Thủy, Phó phòng Giáo dục và Đào tạo quận Nam Từ Liêm, Hà Nội thông tin.
Sau một tuần dạy học trực tiếp, riêng bậc tiểu học có hơn 90 học sinh trở thành F0.
Theo quy định, sau đó các lớp sẽ giả soát, xác định học sinh tiếp xúc gần là F1.
Thông thường số lượng gấp từ 3 đến 5 lần F.
Bà Thủy nói, ở nhà quá lâu, trẻ vừa trở lại trường được ít ngày, tâm lý rất hào hức.
Nên khi trở thành F0, F1 phải nghỉ học trực tiếp, bản thân các em cũng hụt hẫng.
Giáo viên cũng vất vả vì vừa dạy trực tiếp vừa trực tuyến, hỗ trợ các em với mục tiêu không học sinh nào bị bỏ lại.
Hôm nay, các trường học tại Hà Nội áp dụng quy định cách ly 5 ngày và xét nghiệm nhanh.
Ở ngày thứ năm đối với F1 đã tiêm đủ hai liều vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín trong vòng 3 tháng.
Ngày thứ năm, kết quả xét nghiệm âm tính, học sinh được đến trường.
Ông Lê Xuân Trung, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Lê Lợi, quận Hà Đông, Hà Nội chia sẻ.
Trong khi tất cả các hoạt động đã mở cửa bình thường, học sinh đi ăn uống vui chơi nhiều nơi.
Khó xác định đã tiếp xúc F, do đó cần thiết bỏ quy định cách ly F1 để học sinh được đến trường ổn định hơn.
Một số hiệu trưởng khác hy vọng ngành y tế có hướng dẫn linh hoạt hơn.
Chỉ có F ở nhà điều trị, còn F1 có thể đi học bình thường.
Trước tâm lý lo lắng của nhiều phụ huynh có con vừa đến trường học chưa được bao lâu đã trở thành F1.
Và phải nghỉ học nhiều ngày. Việc tiêm vaccine cho trẻ sẽ giúp con có một tấm lá chắn.
Để hạn chế tối đa những trường hợp nhiễm bệnh khi trở thành F1 trong quá trình đi học.
Theo quyết định phân bổ vaccine Moderna mới được ban hành, Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh là hai địa phương.
Được phân bổ số lượng vaccine nhiều nhất.
Cụ thể, Hà Nội sẽ nhận 72.
Liều để ưu tiên tiêm cho trẻ mười một tuổi lớp sáu.
Dự kiến ngày 17 tháng 4, thủ đô sẽ triển khai tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vừa có quyết định phân bổ 921.600 liều vaccine phòng COVID-19 của Moderna.
Để ưu tiên tiêm cho trẻ 11 tuổi lớp 6 trên cả nước.
Số vaccine Moderna tính theo liều 0,25 ml này do chính phủ Australia viện trợ.
Hôm qua, Quảng Ninh là địa phương đầu tiên trên cả nước triển khai tiêm cho học sinh lớp.
tại hà nội dự kiến thủ đô sẽ triển khai tiêm cho học sinh lớp sáu
Sẽ triển khai tiêm vaccine Moderna cho nhóm trẻ này vào ngày 17 tháng 4.
Thủ đô có khoảng 950 trẻ trong độ tuổi 5 đến dưới 12.
Hà Nội sẽ triển khai tiêm theo lứa tuổi từ cao đến thấp.
Tiêm trước cho lứa tuổi từ dưới 12 và hạ dần độ tuổi theo tiến độ cung ứng vaccine.
Địa điểm triển khai chính tại các điểm tiêm chủng lưu động ở trường học, trạm y tế.
Hoặc cơ sở y tế cho các đối tượng trẻ không đi học, đối tượng thận trọng chỉ hoãn tiêm.
Bên cạnh đó, huy động các điểm tiêm chủng tại bệnh viện, phòng khám trong và ngoài công lập.
Các bệnh viện bộ ngành đóng trên địa bàn, các cơ sở tiêm chủng dịch vụ.
Và tăng cường hỗ trợ nhân viên có chứng nhận an toàn tiêm chủng tăng cường tại các điểm tiêm.
Tuần qua, nhiều quận huyện ở Hà Nội đã tổ chức tập huấn cho các cán bộ y tế.
Các điểm tiêm cố định và lưu động về sàng lọc trước tiêm chủng và xử trí một số phản ứng sau tiêm.
Chia sẻ những lo lắng về liều tiêm của các bậc phụ huynh, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương nhấn mạnh, liều lượng này được nhà sản xuất xem xét.
Nghiên cứu báo cáo đã được cơ quan dược phẩm châu Âu cho phép triển khai tiêm.
Và nhiều quốc gia ở châu Âu đã tiêm song song với Pfizer.
Cùng với báo cáo của một số nước và từ các chiến dịch tiêm chủng của Việt Nam.
Đều chưa ghi nhận trường hợp có phản ứng nặng với viêm cơ tim.
Trong năm 2021, Việt Nam sử dụng vaccine Moderna để tiêm cho người lớn.
Và tiêm nhắc lại nửa liều ghi nhận rất an toàn.
Tuy nhiên, bà Hồng cũng nhấn mạnh rằng.
Mặc dù chúng ta thành công trong nhiều chiến dịch tiêm vaccine cho người lớn.
Nhưng với nhóm tuổi trẻ nhỏ, việc triển khai tiêm cũng cần hết sức cẩn thận.
Từ hôm qua, Bộ Y tế chính thức phát động chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Chiến dịch đã diễn ra thành công tại Quảng Ninh và nhận được nhiều phản hồi tích cực.
Hy vọng công tác tiêm chủng cho trẻ em thủ đô cũng diễn ra an toàn, chính xác, suôn sẻ.
Bộ Y tế cũng khuyến cáo cha mẹ có con trong độ tuổi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nên đưa con đến điểm tiêm chủng đúng giờ.
Đồng thời chuẩn bị đầy đủ các giấy tờ cần thiết để hoạt động tiêm chủng diễn ra thuận lợi.
Cùng hướng đến mục tiêu phòng chống dịch COVID-19.
Chủ động và hưởng ứng chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ trên cả nước.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bến Tre vừa ban hành kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi trên địa bàn tỉnh.
Toàn tỉnh Bến Tre hiện có hơn 132 trẻ trong độ tuổi từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Dự kiến tổng số vaccine cần tiêm cho trẻ là khoảng 290.732 liều.
Theo Phó Chủ tịch UBND tỉnh Bến Tre Nguyễn Thị Bé Mười.
Tỉnh phấn đấu có 95% trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi được tiêm chủng đủ mũi vaccine.
Theo từng đợt phân bổ vaccine.
Quá trình triển khai chiến dịch tiêm vaccine sẽ hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Lãnh đạo tỉnh Bến Tre yêu cầu huy động tối đa các lực lượng hỗ trợ.
Triển khai tiêm chủng, ban giám hiệu các trường chuẩn bị sẵn danh sách người dự kiến tiêm.
Phân chia thời gian theo ngày giờ cho phù hợp, đảm bảo đủ số lượng tham gia tiêm chủng theo quy định.
Ông Nguyễn Hữu Định, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bến Tre cho hay.
Dự kiến ngày 19 tháng 4, ngành y tế sẽ triển khai tập huấn về công tác giả soát đối tượng.
Khám sàng lọc, sơ cấp cứu, theo dõi sau tiêm cho các giáo viên, cán bộ y tế từ tỉnh đến cơ sở.
Để tổ chức tốt chiến dịch ngay khi tiếp nhận vaccine về địa phương.
Trước thông tin về kế hoạch tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ.
Nhiều phụ huynh tỉnh Bến Tre đồng thuận ngay vì đây là biện pháp chăm lo, bảo vệ cần thiết cho trẻ.
Góp phần đảm bảo an toàn cho trẻ khi đến trường, cũng như tạo sự an tâm cho phụ huynh.
Bên cạnh công tác chuẩn bị chú đáo, tỉnh Bến Tre cũng khuyến cáo các phụ huynh học sinh.
Cần quan tâm giúp trẻ có tâm lý thoải mái trước khi đi tiêm chủng, thực hiện quy định 5K tại điểm tiêm.
Đồng thời thông báo phụ huynh cần cho trẻ ở lại điểm tiêm chủng ít nhất 30 phút.
Để theo dõi, phát hiện và xử trí kịp thời các phản ứng nếu có.
Có thể thấy chiến dịch tiêm chủng của Bộ Y tế đưa ra đang được hưởng ứng tích cực từ các địa phương.
Bởi việc tiêm vaccine cho trẻ là vô cùng cần thiết để tạo ra miễn dịch chung.
Hạn chế nguy cơ dịch lây nhiễm cho lứa tuổi của các con.
Hy vọng tỉnh Bến Tre sẽ hoàn thành xuất sắc mục tiêu đề ra 95% trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tiêm đủ mũi vaccine phòng covid mười chín.
Qua công tác giả soát chuẩn bị tiêm chủng cho trẻ ở tp hcm, kết quả thống kê bước đầu xác định.
Hơn 39.000 trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi thuộc nhóm chỉ hoãn tiêm vaccine ngừa COVID-19.
Đây là những trẻ đã nhiễm SARS-CoV-2 trong thời gian 3 tháng qua.
Ngày 16 tháng 4, thành phố sẽ bắt đầu chiến dịch tiêm chủng cho trẻ lớp 5 và lớp 6.
Từ tuần sau sẽ tổ chức tiêm đại trà cho nhóm tuổi còn lại.
Ông Hồ Tấn Minh, Chánh văn phòng Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết, thành phố sẽ chính thức khởi động.
Việc tiêm vaccine phòng covid.
tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ năm đến giữa mười hai tuổi vào ngày mười sáu tháng bốn tới
Đối tượng tiêm trong ngày đầu tiên là học sinh lớp 6 của tất cả các trường trung học cơ sở.
Và học sinh lớp 5 thuộc 5 trường tiểu học gồm tiểu học Bào Sen, tiểu học Tân Sơn Nhì.
Tiểu học Hồ Văn Huê, tiểu học Nguyễn Bỉnh Khiêm và tiểu học Dương Minh Châu.
Dự kiến sau khi tiêm chủng cho nhóm trẻ tuổi lớp 5 và lớp 6, cuối ngày 16 tháng 4.
Các bên liên quan sẽ tiến hành họp rút kinh nghiệm.
Nếu không có gì thay đổi, ngày 18 tháng 4, ngành y tế sẽ tiến hành tiêm đại trà cho các học sinh từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Tuy nhiên, qua công tác giả soát, thống kê, Sở Y tế đã ghi nhận 39.427 trẻ đã mắc COVID-19 trong 3 tháng qua.
Ông Nguyễn Hồng Tâm cho biết, theo quy định của Bộ Y tế thì đây là nhóm sẽ phải trì hoãn chủng ngừa COVID-19.
Sau khi khỏi bệnh ít nhất 3 tháng, trẻ sẽ được tiêm các liều cơ bản như những trường hợp khác.
Để chuẩn bị cho công tác tiêm chủng từ đầu tháng 3 năm 2022, Sở Y tế đã chỉ đạo.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật phối hợp với các bệnh viện chuyên khoa nhi tập huấn cho 7.500 người.
Về công tác tiêm chủng an toàn cho trẻ em. Dự kiến thành phố sẽ có 1.322 điểm tiêm.
Tại 22 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo kế hoạch, trẻ đi học sẽ tiêm tại các điểm tiêm do trường học bố trí.
Trẻ chưa đi học sẽ tiêm tại các điểm cố định hoặc lưu động do quận huyện chỉ định.
Trung tâm cấp cứu 115 đã sẵn sàng phương án để xử lý những sự cố xảy ra trong tiêm chủng.
Đảm bảo an toàn cho trẻ ở mức cao nhất.
Đại diện ngành y tế lưu ý trẻ khi đến điểm tiêm, phụ huynh phải mang theo phiếu đồng thuận tiêm chủng.
Và có mặt cùng trẻ tại điểm tiêm.
Như vậy, công tác tiêm chủng vaccine COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi về cơ bản đã sẵn sàng.
Còn đối với hơn 39 trẻ em thuộc đối tượng trẻ phải trì hoãn tiêm.
Tp hcm cũng đã có những phương án nhất định để trẻ được tham gia tiêm chủng.
Các liều tiêm bình thường như mọi trường hợp sau 3 tháng khỏi bệnh.
Do đó, quý vị phụ huynh nếu có bé trong nhóm trẻ bị hoãn tiêm cũng không nên quá lo lắng.
Sốt ruột mà hãy theo dõi những thông tin mới nhất được chúng tôi cập nhật trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị. Thưa quý vị, cụm từ hộ chiếu vaccine hẳn đã không còn xa lạ với chúng ta.
Và việc cấp hộ chiếu vaccine cho người tiêm vaccine phòng COVID-19 đủ điều kiện cũng đã được thực hiện.
Trước kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Đang được triển khai tại nhiều địa phương trong thời gian gần đây.
Bên cạnh những thắc mắc về việc tiêm chủng thì câu hỏi trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi tiêm vaccine.
Có được cấp hộ chiếu vaccine không cũng nhận được sự quan tâm của nhiều người.
Về vấn đề này, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Gần 200 trẻ trong độ tuổi từ 5 đến 12 tuổi ở Quảng Ninh đã được tiêm vaccine phòng covid.
mười chín trong ngày mười 4 tháng 4.
Tại các địa phương khác trong cả nước như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Công tác chuẩn bị tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi đã sẵn sàng.
Liên quan đến tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới mười hai tuổi.
Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị ubnd các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn quản lý, các cơ sở tiêm chủng trực thuộc Bộ Y tế.
Thực hiện nghiêm các công văn về việc quy định xác minh thông tin và tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
và hướng dẫn quy trình xác thực thông tin người dân trên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Bắt buộc 100% các cơ sở tiêm chủng triển khai tiêm, nhập dữ liệu đầy đủ.
Chính xác và thực hiện ký số chứng nhận trên nền tảng quản lý tiêm chủng COVID-19 hoàn thành ngay trong ngày.
Cũng từ 15 tháng 4, Bộ Y tế chính thức ký xác nhận hộ chiếu vaccine cho người đã tiêm vaccine phòng COVID-19 đủ điều kiện.
Việc ký xác nhận hộ chiếu vaccine không phân biệt là người dân tiêm bao nhiêu mũi.
Trao đổi về nội dung này, ông Đỗ Trường Duy, Cục trưởng Cục Công nghệ Thông tin Bộ Y tế cho biết.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn và yêu cầu các cơ sở tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Phải cập nhật mã định danh để kết nối xác thực, chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời, các cơ sở tiêm chủng phải thực hiện ký số ngay trong ngày để cập nhật lên hệ thống.
Cục Y tế Dự phòng tiến hành ký số tập trung để cấp hộ chiếu vaccine.
Trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi cũng sẽ được cấp hộ chiếu vaccine như đối tượng tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 khác.
Thưa quý vị, mất khứu giác, vị giác trở thành triệu chứng rõ ràng ở người mắc COVID-19 ngay từ đầu đại dịch.
Thậm chí kéo dài sau đó, trở thành di chứng.
Các nhà nghiên cứu vẫn đang tìm hiểu nguyên nhân xảy ra hiện tượng này.
Theo phát hiện mới từ các chuyên gia tại Mỹ, mất mùi, vị khi mắc COVID-19 không phải là do trực tiếp virus gây ra mà là tình trạng viêm.
Một nghiên cứu khám nghiệm tử thi được công bố trên tạp chí JAMA Neurology ngày 13 tháng 4 cho thấy.
Hiện tượng mất mùi vị khi mắc COVID-19 không phải do virus.
Nghiên cứu phân tích dữ liệu dịch mũi, dây thần kinh và não của 23 người tử vong vì COVID-19.
Kết quả này được cho là đánh giá chi tiết nhất về tác động.
Của nCoV với hệ thống khứu giác, vị giác của con người. Các nhà khoa học tại Đại học Johns Hopkins, Mỹ kết luận tình trạng viêm không do virus là nguyên nhân dẫn đến hiện tượng mất mùi, vị trong và sau khi mắc COVID-19.
Nó cho thấy phương pháp điều trị bằng thuốc chống viêm có thể ngăn ngừa tổn thương nghiêm trọng hoặc lâu dài đến cơ quan này.
Phát hiện này dựa trên việc kết hợp nhiều dữ liệu về ảnh hưởng của SARS-CoV-2 với khứu giác con người.
Một số dữ liệu trước đây cho thấy virus có thể lây nhiễm và dây thần kinh mang tín hiệu mùi đến não, hay còn gọi là tế bào thần kinh khứu giác.
Do đó, các giác quan bị mất chức năng có thể do nhiễm trùng trực tiếp.
Sau một nghiên cứu mới, các tác giả phát hiện virus không có trong những tế bào thần kinh này.
So với nhóm đối chứng và F0 không bị thay đổi mùi, vị, những bệnh nhân COVID-19 bị mất khứu giác, vị giác gặp nhiều tổn thương ở niêm mạc mũi, mạch máu nhiều hơn.
Trong khi đó, số lượng các sợi trục khứu giác lại ít hơn đáng kể.
Theo các tác giả, phát hiện của họ cho thấy nhiễm nCoV ở biểu mô khứu giác dẫn đến viêm.
Từ đó các nốt viêm làm tổn thương các tế bào thần kinh, giảm số lượng sợi trục gửi tín hiệu đến não và cuối cùng dẫn đến rối loạn chức năng khứu giác.
Rối loạn chức năng khứu giác có thể nghiêm trọng đến mức gây mất mùi, vị trong thời gian dài, thậm chí là tổn thương vĩnh viễn.
Kết quả này cũng mang đến hy vọng mới trong điều trị triệu chứng COVID-19 kéo dài.
Đó là nếu nguyên nhân gây mất khứu giác, vị giác là do viêm mà không phải trực tiếp do virus, chúng ta có thể dùng chất chống viêm để điều trị.
Trong hơn 2 năm chiến đấu với COVID-19 căng thẳng, Trung Quốc đã tiến hành nhiều chính sách kiểm soát dịch bệnh.
Đồng thời tăng cường nỗ lực ứng dụng trí tuệ nhân tạo IA trên phạm vi cộng đồng và tư nhân.
Cách đây 10 năm, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã xem trí tuệ nhân tạo là trọng tâm chính trong sự đổi mới và phát triển công nghệ cao của Trung Quốc.
Sự xuất hiện của đại dịch COVID-19 vào cuối năm 2019 là thời điểm thúc đẩy những nỗ lực này.
các công ty trung quốc từ lớn đến năm hai nghìn mười chín đã tạo ra những nỗ lực
Trong các lĩnh vực liên quan đến AI đã phát triển và trang bị các hệ thống AI để kiểm soát và phòng chống dịch bệnh.
Chiếc máy phu quan sát thường ngày là một trong rất nhiều máy quét nhiệt được lắp đặt tại các ga tàu ở các thành phố lớn của Trung Quốc.
Đây chỉ là một trong những giải pháp AI và dữ liệu lớn Big Data mà các nhà chức trách đang sử dụng để chống lại loại virus chết người.
Vào ngày 7 tháng 2, công ty AI Megvii cho biết đang nghiên cứu một giải pháp tích hợp bao gồm phát hiện cơ thể, nhận diện khuôn mặt và cảm biến kép thông qua camera hồng ngoại.
Bên cạnh đó, chính phủ Trung Quốc được cho là đã thiết lập hệ thống giám sát quy mô và phức tạp nhất trên thế giới.
Ngoài hệ thống tên thật, yêu cầu mọi người sử dụng căn cước để mua sim di động, đăng ký tài khoản mạng xã hội, đi tàu, lên máy bay.
Nhà chức trách cũng lắp đặt khoảng 200 triệu camera an ninh trên toàn quốc để giám sát, xử lý tiêu cực.
Một số máy ảnh này được trang bị công nghệ nhận dạng khuôn mặt.
Chính phủ hiện đã triển khai một ứng dụng di động có tên Close Contact Detector để mọi người thực hiện việc này.
Sau khi nhập các chi tiết nhận dạng cá nhân, người dùng có thể quét mã QR để kiểm tra xem họ có tiếp xúc gần với người bị nhiễm bệnh hay không.
Và liệu họ có nguy cơ cao hay không.
Tiến sĩ Sosa Vibot, nhà khoa học thuộc Viện Y tế Quốc gia Mỹ tin rằng Big Data có thể giúp chính phủ dự đoán hiệu quả diễn biến của một dịch bệnh.
Để làm được điều đó, họ cần thu thập các bộ dữ liệu giám sát khác nhau.
Dù vậy, Qiu Baoqing, luật sư tại Bắc Kinh về quyền riêng tư, nêu quan điểm.
Hoạt động thu thập thông tin cá nhân để kiểm soát dịch bệnh cũng nên tôn trọng quy tắc tối giản và tránh lạm dụng.
Điều đặc biệt quan trọng là không có thông tin nào bị rò rỉ và tất cả dữ liệu đều bị xóa sau khi sử dụng.
Nhìn chung, việc vận dụng AI Big Data đối với COVID-19 là một trong những giải pháp thông minh tối ưu giúp kiểm soát dịch bệnh.
Và hạn chế nguy cơ lây lan khi tình hình dịch bệnh Trung Quốc còn nhiều căng thẳng.
Đây cũng được đánh giá là công cụ giúp cho chính quyền Trung Quốc có thể xác định được những đối tượng có nguy cơ lây nhiễm.
Từ đó có những phương án phòng dịch nhanh chóng kịp thời.
Song việc bảo mật thông tin người dùng từ các ứng dụng hỗ trợ quản lý dịch bệnh cũng phải được đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Dựa vào bối cảnh thực tế tại nhiều quốc gia, có thể thấy biến thể phụ BA2 đang là nguyên nhân chính dẫn đến việc COVID-19.
Đang lan nhanh chóng mặt tại các nước châu Á và châu Âu.
Sự gia tăng của BA.2 được cho là.
Nguyên nhân dẫn đến số ca nhiễm virus corona ở Trung Quốc cũng tăng như đẩy số ca mắc ở châu Âu lên cao kỷ lục.
BA.2 được gọi là biến thể tàng hình vì nó khó truy vết hơn những loại khác.
Phân tích của Reuters cho thấy Hàn Quốc hiện dẫn đầu thế giới về trung bình số ca mắc mới hàng ngày, hơn 182.000 ca một ngày.
Và cứ 4 ca nhiễm virus corona trên toàn cầu thì một ca xảy ra ở Trung Quốc.
Thượng Hải, Trung Quốc đang chống chọi với đợt bùng phát COVID-19 tồi tệ nhất kể từ khi virus corona xuất hiện lần đầu ở Vũ Hán vào cuối năm.

Ca nhiễm mới được báo cáo, dù chính sách kiểm dịch của Thượng Hải rất chặt chẽ.
Đà tăng số ca nhiễm mới ở một số nước châu Âu đã chậm lại, thậm chí là giảm.
Song cứ 2 ngày một lần, khu vực này lại báo cáo hơn 1 triệu ca nhiễm.
Tại Đức, mức trung bình 7 ngày của các ca nhiễm mới đã giảm và hiện chỉ bằng 59% so với thời kỳ đỉnh điểm vào cuối tháng 3.
Ở Italia và Anh, số ca mắc mới giảm trong khi tại Pháp vẫn ổn định.
Nhìn chung, các ca nhiễm virus corona ở Mỹ đã giảm mạnh sau khi vọt lên mức kỷ lục vào tháng 1.
Tuy nhiên, số các ca bệnh ở châu Á và châu Âu đã làm dấy lên lo ngại rằng một làn sóng lây nhiễm khác sẽ xảy ra ở Mỹ.
Cơ quan y tế công của Mỹ hồi đầu tuần này cho biết biến thể phụ BA.2 của Omicron được ước tính chiếm gần 3 trong tổng số 4 biến thể virus corona tại nước này.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, BA.2 hiện chiếm khoảng 86% tổng số ca bệnh trên toàn cầu.
BA.2 dễ lây truyền hơn biến thể phụ BA.1 và BA.1.1 của biến thể Omicron.
Tuy nhiên, các bằng chứng cho thấy đến nay.
BA.2 không có nhiều khả năng gây ra bệnh nặng.
Dù vậy, các nhà khoa học tiếp tục nhấn mạnh vaccine là rất quan trọng để tránh sự tàn phá mà virus có thể gây ra.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng chống COVID-19 cho trẻ em ở Việt Nam đang được ưu tiên hàng đầu và dần được triển khai trên nhiều địa phương trên cả nước.
Trong khi đó, tình hình dịch bệnh trên thế giới vẫn còn nhiều căng thẳng do biến thể phụ BA2.
Mọi thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật đến quý vị trong những bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.